Nhân ngày gấu Việt Nam năm 2018, tại Hà Nội, Trung tâm Giáo dục Thiên nhiên ENV cùng Tổ chức Bảo vệ Động vật Thế giới và Tổ chức Four Paws đã tổ chức lễ phát động cuộc thi viết thư cho chủ gấu với tên gọi.